để bảo đảm an toàn khuyến cáo các tàu thuyền không nên đi vào vùng biển nguy hiểm này
Và một dọc các tỉnh ven biển của Nam Bộ. Tuy nhiên, từ ngày mai trở đi, rãnh thấp suy yếu, thời tiết tại các tỉnh thành phía Nam sẽ quay trở lại trạng thái khô ráo với nắng sớm, cường độ nắng cũng nhiều hơn.
để bảo đảm an toàn khuyến cáo các tàu thuyền không nên đi vào vùng biển nguy hiểm này
Để bảo đảm an toàn, khuyến cáo các tàu thuyền không nên đi vào vùng biển nguy hiểm này. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu